Cho 19 trường hợp vay với tổng số tiền 450 triệu đồng, tổng số tiền thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Sĩ Quyền, hộ khẩu thường trú tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối năm 2020, Quyền từ Thanh Hóa và thuê trọ ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, hoạt động cho vay lãi nặng.
Cụ thể là Quyền đã cho 19 trường hợp vay với tổng số tiền 450 triệu đồng, thu tiền lãi giao động từ 283% một năm đến 365% một năm.
Tổng số tiền thu lợi bất chính là gần 100 triệu đồng. Đáng nói, ngoài thu lãi cao so với quy định là 20% một năm.
Đối tượng còn thu phí đi thu lãi với số tiền là 500.000 đồng một lần vay.
cụ thể là quyền đã cho mười chín trường hợp vay với tổng số tiền lãi giao động từ hai trăm tám mươi ba một năm đến ba trăm sáu mươi năm một năm